Bộ Công Thương, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh và Samsung Việt Nam vừa ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác ba bên.
Về chương trình hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam tại tỉnh Bắc Ninh.
Đây là lần đầu tiên Samsung thực hiện chương trình phát triển nhà cung ứng tại một địa phương.
Chương trình được thực hiện trong vòng 6 năm, từ năm 2020 đến năm 2025.
Bao gồm hai nội dung chính, đó là tư vấn cải tiến doanh nghiệp và phát triển nhà cung ứng.
Chương trình này sẽ hỗ trợ hiệu quả cho các doanh nghiệp trong nước trong việc kết nối, liên kết.
Nâng cao năng lực cạnh tranh, mở rộng khả năng cung ứng, tham gia sâu hơn vào chuỗi giá trị toàn cầu của Samsung.
Góp phần đưa tỷ lệ đóng góp của các doanh nghiệp trong nước trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Vào giá trị sản xuất công nghiệp do Samsung tạo ra tăng lên hàng năm.
Dựa trên nền tảng triết lý kinh doanh, theo đuổi đồng thịnh vượng.
Samsung Việt Nam sẽ tăng cường hợp tác với chính phủ và các cơ quan.
Hữu quan của Việt Nam tích cực mở rộng các hoạt động phát triển ngành công nghiệp phụ trợ.
Theo các lĩnh vực chuyên sâu hơn nữa trong thời gian tới.
Từ năm nay, Samsung đang phối hợp với Bộ Công Thương triển khai chương trình đào tạo 200 chuyên gia khuôn mẫu ưu tú.
Hướng tới mục tiêu nâng cao năng lực trong lĩnh vực khuôn.
Một lĩnh vực được coi là gốc rễ của ngành công nghiệp chế tạo.
Samsung cam kết chia sẻ những kinh nghiệm dày dặn của mình cho các doanh nghiệp phụ trợ tại Bắc Ninh.
Hỗ trợ các doanh nghiệp bảo đảm năng lực cạnh tranh trong lĩnh vực sản xuất vươn tầm quốc tế.
Hiện các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh kỳ vọng rất nhiều vào chương trình này.
Bởi đây sẽ là cơ hội hỗ trợ hiệu quả cho các doanh nghiệp trong nước trong việc kết nối.
Liên kết nâng cao năng lực cạnh tranh, mở rộng khả năng cung ứng.
Tham gia sâu hơn vào chuỗi giá trị toàn cầu của Samsung.
Lễ ký kết ngày hôm nay là một cơ hội mở ra cho các doanh nghiệp Việt Nam để hợp tác được với Samsung.
Như vậy thì có thể đảm bảo được một cái sự phát triển ổn định lâu dài của các doanh nghiệp Việt Nam.
Để rút ngắn thời gian tiếp cận trình độ sản xuất toàn cầu, ngoài sự cố gắng của doanh nghiệp.
Sự hỗ trợ quyết liệt từ cơ quan trung ương, vai trò của các địa phương trong việc xây dựng các chính sách.
Chương trình phát triển công nghiệp hỗ trợ đầu tư trên địa bàn của các địa phương.
Căn cứ vào quy định của pháp luật và đảm bảo phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội của từng địa phương là hết sức quan trọng và thiết thực.
Hiện cả nước có gần 3.000 doanh nghiệp phụ trợ với trên nửa triệu lao động ở các ngành nghề như ô tô, điện tử, dệt may, da giày.
Điểm hạn chế lớn nhất hiện nay là quy mô các doanh nghiệp còn nhỏ, giá trị sản xuất chưa cao.
Và nhiều sản phẩm thiếu sức cạnh tranh do hạn chế về nguồn vốn, năng lực quản trị.
Tính đến cuối tháng 9 năm 2020, Samsung đã tiến hành tư vấn cho 167 doanh nghiệp Việt Nam.